Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Tám đối tượng vừa bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Vào ngày 4 tháng 2, Công an huyện Như Xuân nhận được tin báo về việc tại cây xăng Bãi Trành ở huyện Như Xuân.
Một thanh niên tỉnh Tuyên Quang điều khiển xe ô tô tải bị một số đối tượng đi trên xe 7 chỗ.
Mang theo hung khí khống chế đánh đập và ép phải đưa tiền cho bọn chúng.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Như Xuân đã nhanh chóng giải cứu nạn nam thanh niên.
Bắt quả tăng bốn đối tượng là Nhữ Văn Hữu, Phạm Huy Bình, Lưu Xuân Hùng, Hoàng Đức Hợp.
Đang có hành vi cưỡng đoạt gần 90 triệu đồng của nạn nhân.
Điều tra mở rộng vụ án, công an huyện Như Xuân đã bắt thêm bốn đối tượng là Lê Trung Kiên, Phan Văn Linh, Dư Xuân Vinh và Nguyễn Văn Sơn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do quá trình thương lượng để đòi tiền bồi thường.
Bảo hành mua lợn giống khoảng 100 triệu đồng giữa Nhữ Văn Hữu và nạn nhân không đạt kết quả.
Nên các đối tượng đã chặn đường bắt giữ nạn nhân và đánh đập, ép viết giấy vay nợ 150 triệu đồng.
Sau đó gọi điện thoại cho người nhà nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản thì bọn chúng mới cho về.
Một điểm đánh bạc tại phường 5 thành phố Sóc Trăng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Kết hợp với công an thành phố Sóc Trăng triệt xóa, bắt quả tang 11 đối tượng tham gia.
Và tạm giữ số tiền trên 85 triệu đồng.
Vào chiều ngày 19 tháng 2, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh kết hợp với Công an thành phố Sóc Trăng.
Bất ngờ ập vào căn nhà trên địa bàn phường 5 thành phố Sóc Trăng, bắt quả tang 11 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bộ bài tay, 6 điện thoại di động, số tiền trên 85 triệu đồng và một số vật chứng có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, vào thời khắc người người nhà nhà hân hoan chuẩn bị.
cho trường hợp của cơ quan công an
Thì tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Người dân không khỏi hoang mang về việc một người đàn ông chạy xe ôm bị kẻ gian.
Dùng dao không chê cướp sạch tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng vào cuộc.
Bắt giữ được đối tượng, kịp thời trấn an dư luận.
Mặc dù đã gần 2 tuần trôi qua, nhưng ông Đoàn Văn Ý, sinh năm 1962.
Chú thị trấn Châu, huyện Châu Thành, làm nghề chạy xe ôm.
Không khỏi bàng hoàng khi nhớ lại việc bị một đối tượng.
Trong lúc thuê ông chở.
Khi đến đoạn đường vắng vẻ đã kề dao vào cổ khống chế cướp sạch tiền.
cùng chiếc điện thoại di động rồi tẩu thoát trong đêm. Biết là cái thằng này rõ là ngày xuân mà có sự xảy ra cướp giật bữa tối 36. Kết hợp nhanh với công an thị trấn Tân Châu, triển khai nhanh các biện pháp nghiệp vụ, nhận định được là đối tượng này tên Trường ở Hòa Phú 1 của thị trấn Tân Châu, nên là anh em là đối tượng nghi vấn cao nhất. Thì đến sáng hôm sau thì lực lượng đã tiến hành theo dõi giám sát gia đình mẹ của đối tượng thì đã mời được đối
Tại cơ quan điều tra ban đầu, Nguyễn Quốc Trường sinh năm 1996.
Chú địa phương đã quanh co chối tội.
Tuy nhiên, trước những chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra xác minh.
Trường đã phải khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.

Lan dắt bên hông bên đây rồi.
Em mới đi ra ngoài kia em gặp xe đâu. Rồi em kêu em chở vô đường vắng.
Để em lấy dao Thái Lan em kề cổ và em cướp tài sản của nạn nhân.
Tới vô chùa cúng kiến xong rồi em lấy tiền mà mới cướp được của nạn nhân.
Em lấy em lì xì hết trong gia đình.
Chính sự vào cuộc quyết liệt của công an huyện Châu Thành.
Chỉ sau 9 giờ đồng hồ, vụ án được làm sáng tỏ, kịp thời chấn an dư luận.
Góp phần vào niềm vui chung của nhân dân trong dịp đầu xuân năm mới.
Sáng nay tại biển Mỹ Khê, xã Tịnh Khê.
Thành phố Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ tai nạn đuối nước khiến cho hai người tử vong.
Theo đó, khi một nhóm học sinh gồm 9 em ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa.
Thành tỉnh Quảng Ngãi tắm biển, nhưng do sóng lớn nên em Nguyễn Trần Gia Khang.
Tuổi bị sóng cuốn trôi.
Lúc này hai nhân viên nhà hàng Mỹ Khê cạnh đó là anh Phạm Văn Phó và chị Lê Thị Hồng Tâm.
Cùng chú tại xã Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi chạy ra cứu các em.
Lúc này sóng lớn đã cuốn anh Phó và chị Tâm ra xa.
Lực lượng dân quân tự vệ gần đó đã nhanh chóng ra kịp thời cứu chị Tâm đưa đi cấp cứu.
Riêng anh Phó và em Khang bị cuốn mất tích.
Cho đến gần 11 giờ trưa nay vẫn chưa tìm thấy thi thể anh Phó và em Khang.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh và chính quyền địa phương.
Đang tập trung tìm kiếm hai nạn nhân.
Trong khi đó, tại Kiên Giang, rạng sáng nay đã xảy ra một vụ cháy tàu cá.
Tại thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện một cột lửa bốc lên ngùn ngụt.
Từ tàu cá có số hiệu KG 92314 của ông Đặng Ngọc Mến.
Và tàu cá KG 91178 của ông Hoàng Văn Cửu.
cùng chú tại thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang làm chủ, đang đậu cạnh nhau.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Thành phố Hà Tiên đã nhanh chóng có mặt cùng với lực lượng công an phường.
Và người dân dập lửa.
Nhưng do cả hai tàu cá cùng bốc cháy dữ dội nên việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau hơn một giờ đồng hồ, ngọn lửa mới được dập tắt.
Cả hai tàu cá đều bị thiệt hại gần như hoàn toàn.
Rất may vào thời điểm xảy ra hỏa hoạn, trên tàu không có ngư dân ở lại.
Nên không có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng công an tỉnh Kiên Giang điều tra làm rõ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Cao Xuân Luân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại phố Neo, xã Nam Giang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn.
Phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Tân Hưng, thị trấn Tân Phong, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
9 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.